Thưa quý vị, trong 10 năm qua, hưởng ứng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Đã có nhiều người dân cung cấp thông tin tố giác tội phạm, đóng góp thiết thực vào công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Đặc biệt có những tấm gương dũng cảm khi nghe có trộm cướp hay làm mất an ninh trật tự thì họ không ngần ngại ra tay đối phó.
Góp phần cùng lực lượng công an săn đe tội phạm, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Với thân hình gầy gò, tóc đã nhuốm nhiều sợi bạc, vì thế ít ai nghĩ rằng ông Nguyễn Văn Lập.
Ở ấp Phú Quế, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành đã nhiều lần tham gia vây bắt tội phạm.
Ngoài cái tuổi 60, nhưng ông đã có 5 lần bắt trộm cướp, trả lại nhiều tài sản có giá trị cho người bị hại.
Thì tôi cảm thấy cái gì mà bức xúc quá là tôi mà tham gia và để mà giúp cho.
Cá nhân những con người nó bị người ta mà cướp giật.
Thì thấy trước mắt thì thôi mình cũng phải cố gắng để mà giúp đỡ người ta.
Tức là mình phải bắt được không được nhưng mà nó cũng giúp được một vài người.
Đó là cái tâm quyết của tôi là vậy, hồi nào tới giờ lận.
Tuy bề dày thành tích không nhiều như ông Lập, nhưng khi đến xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp.
Nhắc đến chuyện giật túi xách vào năm ngoái thì người dân nơi này đều nhớ ngay đến anh Phạm Chí Linh.
Với tinh thần dũng cảm, anh và bà con nơi đây đã bắt gọn hai tên cướp khi đang lẫn trốn trên địa bàn xã.
Thì thấy cớp giật vậy thì mình xúm lại mình bắt.
Cho xóm làng yên, chứ mình không bắt nó để nó làm tới xóm làng mình chịu không nổi.
Tham gia thì không có nghĩ là lợi ích riêng của mình gì hết.
Tại vì thấy bà con làm thì mình cùng tâm mình làm tiếp.
Và bắt tội phạm.
Qua 10 năm thực hiện, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã ngày càng lan rộng và phát huy hiệu quả.
Chỉ tính riêng năm 2014, Công an tỉnh Hậu Giang đã tổ chức hơn 4.000 cuộc phát động với gần 100.000 lượt người tham dự.
Qua đó, nhân dân tham gia cung cấp gần 430 nguồn tin có giá trị.
Giúp lực lượng công an kịp thời giải quyết hàng trăm vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự và tệ nạn xã hội.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được sự quan tâm và đặc biệt là của cả hệ thống chính trị của chúng ta.
Và đặc biệt là được sự hưởng ứng hết sức là nhiệt tình của bà con nhân dân.
Phong trào của chúng ta đã có một bước chuyển biến hết sức là rõ rệt.
Đó là phong trào đã dần dần đi trở thành một phong trào tự giác.
Với nhiều hình thức, thủ đoạn hoạt động tinh vi của tội phạm hiện nay.
Thì việc chung tay góp sức của người dân tham gia tố.
Giác và truy bắt tội phạm là điều hết sức cần thiết.
Chính điều này đã hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.